Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, sáng ngày 27 tháng 7, quân và dân đảo Trường Sa.
Huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa đã tổ chức lễ dâng hương tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Và nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh trên đảo.
Trước hương hồn các anh hùng liệt sĩ và anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, cán bộ chiến sĩ đảo Trường Sa.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những công lao, sự hy sinh của các anh hùng liệt sĩ.
Trong sự nghiệp xây dựng quân đội, củng cố quốc phòng an ninh và bảo vệ Tổ quốc.
Cán bộ chiến sĩ và các lực lượng trên đảo nguyện sẽ luôn trung thành với Đảng, với Tổ quốc và nhân dân.
Khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo, thềm lục địa thiêng liêng của Tổ quốc.
Cũng trong buổi sáng, cán bộ chiến sĩ và nhân dân trên đảo đã thành kính dâng hương.
Tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh và dâng hương dâng hoa tại liệt sĩ trên đảo Trường Sa.